Liên quan tới vụ ngộ độc thực phẩm làm 230 người ở huyện Hòa Vang phải nhập viện.
Ngày 9 tháng 6, Đà Nẵng đã ra quyết định xử phạt hơn 190 triệu đồng và đình chỉ kinh doanh 4 tháng.
Đối với hai hộ kinh doanh tại chợ Túy Loan là bà Nguyễn Thị Kim Thi và Nguyễn Thị Tâm.
Do vi phạm các điều kiện an toàn thực phẩm trong sản xuất khi để đậu khuôn có vi khuẩn E. coli vượt mức cho phép.
Bà Tân bị xử phạt 12,5 triệu đồng và đình chỉ kinh doanh 2 tháng, cơ sở tại thôn 1 xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.